Qua thảo luận cho ý kiến về nội dung lực lượng kiểm ngư được quy định tại chương 6 dự thảo luật, nhiều đại biểu thống nhất với tờ trình của chính phủ.
Theo đó, bên cạnh lực lượng kiểm ngư trung ương, cần thành lập thêm hệ thống kiểm ngư tại 28 tỉnh ven biển trên cơ sở chuyển từ lực lượng thanh tra chuyên ngành thủy sản tại các chi cục thủy sản.
Trong những năm qua, với mô hình tổ chức từ trung ương đến vùng, lực lượng kiểm ngư Việt Nam mặc dù đã đạt được những kết quả nhất định trong công tác kiểm tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm trên biển.
Tuy nhiên, với phạm vi ngư trường rộng lớn, lực lượng lại mỏng nên hoạt động kiểm ngư còn có những khó khăn nhất định, có những lúc không kịp thời ứng phó, xử lý với những vấn đề phức tạp xảy ra trên biển.
tuy nhiên với phạm vi ngư việt nam mặc dù đã đạt được những kết quả nhất định có những lúc không kịp thời ứng phó xử lý với những vấn đề phức tạp xảy ra trên biển
Bên cạnh đó, một số đại biểu cũng cho rằng quy định về chính sách khai thác thủy sản xa bờ cần gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng. Tôi hoàn toàn đồng.